Lợi dụng lòng tin của nạn nhân trong lúc làm ăn, Thanh đã mượn số tiền 1,2 tỷ đồng của người này về mua vàng và cất giấu.
Sau khi đến hẹn trả nợ thì Thanh cho rằng mình không mượn nhằm chiếm đoạt số tiền của bị hại.
Ngày 17 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Phạm Thị Lệ Thanh.
Sinh năm 1968, ngụ xã Hòa Điền, huyện Kiên Lương, Kiên Giang, 8 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nạn nhân trong vụ án này là bà Tôn Thị Út, ngụ cùng địa phương với bị cáo.
Theo cáo trạng, Thanh là khách hàng thường mua vật tư nông nghiệp và nhiều lần mượn tiền của bà Út nhưng đều trả nợ đúng hạn nên được bà Út tin tưởng.
Lợi dụng sự tin tưởng đó, vào sáng ngày 3 tháng 11 năm 2021, Thanh đến nhà bà Út mượn 1 tỷ đồng.
Do tin tưởng nên bà Út không yêu cầu Thanh ký giấy xác nhận việc mượn tiền.
Đến chiều cùng ngày, Thanh tiếp tục lại nhà bà Út mượn thêm 200 triệu đồng nữa.
Sau khi lấy được tiền, Thanh dùng 340 triệu đồng để mua vàng nữ trang và tiêu xài cá nhân.
Số tiền còn lại thì đem cất giấu vào một cái thùng sau nhà.
Đến ngày 8 tháng 11 năm ngoái, khi bà Út đến nhà đòi tiền thì Thanh phủ nhận nên bà Út làm đơn tố giác gửi đến cơ quan công an.
Sau khi làm việc với công an, Thanh đã thừa nhận hành vi phạm tội và giao nộp lại số vàng đã mua cùng 800 triệu đồng tiền mặt.
Toàn bộ tài sản này đã được trả lại cho người bị hại.